Đặt cái quyền lợi của nhân dân lên trên hết. Lãnh đạo là có tâm, có tầm, đủ đức, có nhiệt huyết với công việc, có trình độ. Ngoài ra người ta là phải là đại diện cho ý của nhân dân và giải quyết những cái yêu cầu, cái khúc mắc, cái thiết yếu của đời sống nhân dân. Bên cạnh việc chống những căn bệnh nguy hiểm, mỗi người cũng phải nhận thức được.
Làm những việc có lợi cho dân, cho nước là trách nhiệm và danh dự của mỗi người.
Thời gian qua, cộng đồng mạng đã ca ngợi và lan tỏa nhiều hình ảnh đẹp.
Những cống hiến nỗ lực của nhiều tập thể cá nhân chấp nhận mọi khó khăn, vượt qua thử thách.
Để cống hiến hết mình cho sự phát triển chung của đất nước.
Nhất là những tấm gương trên mặt trận phòng chống dịch bệnh COVID-19 vừa qua.
Việt Nam đang cố hết sức để các bệnh nhân đều được khỏi bệnh.
Mỗi lần đọc là thấy tự hào, thấy xúc động rất nhiều. Cảm ơn các bác sĩ Việt Nam.
Rất trân trọng những tấm lòng cao cả.
Yêu thương, san sẻ chẳng bao giờ là dư thừa.
Hy vọng những việc làm tốt có ích sẽ được lan tỏa trong cộng đồng xã hội.
Để đất nước Việt Nam ngày càng phát triển và hùng cường.
Như triệu mạch nguồn tạo thành sông, muôn con sông hòa thành biển lớn.
Mỗi người chúng ta.
Hãy cố gắng từng ngày, từng giờ, làm những việc có lợi cho dân, cho nước.
Coi đó là trách nhiệm và danh dự của bản thân.
Điều đó sẽ tạo ra sức mạnh cộng hưởng và lan tỏa rộng khắp.
Trở thành động lực mạnh mẽ trong công cuộc xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Tiểu mục cư dân mạng cùng nhiều thông tin thời sự khác.
Sẽ được truyền hình Công an Nhân dân cập nhật thường xuyên trên website.
Và fanpage chính thức Truyền hình Công an Nhân dân.
Hãy tiếp tục theo dõi và tương tác cùng chúng tôi.
Đừng quên chia sẻ cảm xúc và suy nghĩ của bạn với nội dung.
Mà chúng tôi vừa đề cập đến trong tiểu mục cư dân mạng ngày hôm nay.
Giá bán lẻ xăng dầu tại nước ta đã được điều chỉnh tăng.
Kết thúc chuỗi 8 lần giảm giá liên tiếp.
Dẫu vậy thì giá xăng dầu hiện nay vẫn được đánh giá là ở mức thấp lịch sử.
Theo lý giải từ Bộ Công Thương, việc điều hành giá xăng dầu.
Vừa đảm bảo phản ánh xu hướng giá thành phẩm xăng dầu thế giới.
Vừa phù hợp với tình hình kinh tế xã hội hiện nay.
Hỗ trợ người dân và doanh nghiệp, đặc biệt là trong thời điểm khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Có thể nói là việc giá xăng hạ thấp đã hỗ trợ nhiều cho các doanh nghiệp vận tải.
Trong hoạt động kinh doanh.
Tuy nhiên, với hành khách sử dụng dịch vụ vận tải thì có lẽ là không lấy gì làm vui mừng.
Vì xăng thì giảm mà giá cước vận tải thì vẫn án binh bất động.
Để thấu hiểu nghịch lý này, hãy cùng chúng tôi đến với những chia sẻ.
Từ chính các doanh nghiệp vận tải cũng như các chuyên gia trong lĩnh vực này. Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID.
do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín sau hơn hai tháng dừng toàn bộ hoạt động vận tải hành khách
Trong thời gian giãn cách xã hội, đến nay hoạt động vận tải hành khách mới được tiếp tục trở lại.
Và sau khi hoạt động trở lại, nhiều lái xe còn cảm thấy tốt hơn.
Vì giá xăng thì giảm mạnh, còn cước dịch vụ vận tải hành khách thì vẫn không đổi.
Thì xăng của mình hết khoảng tầm 500-600 nghìn.
Bây giờ có thể là một ngày hết khoảng tầm 150 tiền xăng.
Nhưng mà bù lại 150 tiền xăng, nhưng mà ngày chạy được 400.000 thì không đủ tiền đàm.
Tiền ăn, tiền chi phí cho con xe.
Đó là quan điểm của các lái xe.
Còn về phía các hiệp hội vận tải khách thì lại cho rằng đây là thiếu sót của nhiều doanh nghiệp vận tải.
Đấy là một điều đáng buồn đối với những người làm công tác vận tải hiện nay.
Bởi vì ngày xưa khi xăng vừa lên cái.
Thì giá là tăng.
Thậm chí có những đơn vị tăng giá xăng 3 giờ chiều mới tăng.
Thì buổi tối là họ đã tăng giảm.
Đấy là cái thực tế.
Thì đây là một cái điều mà rất đáng tiếc là khi xăng hạ đến 50%.
Mà giá cước vận tải chưa lên được.
Thì không phải là mong muốn của cái người làm kinh doanh vận tải.
Bởi vì nếu anh không giảm.
Thì anh sẽ mất khách.
Đó là cạnh tranh của thị trường mà.
Thế chứ người vận tải không bao giờ muốn kéo dài.
Cái việc mà hạ giá xăng dầu rồi.
Mà vận tải vẫn giữ nguyên như thế.
Thì đó là một cái điều đáng buồn.
Đấy ta gọi là.
Nói như các nhà khoa học nói.
Đó là cái độ trễ.
Giá xăng dầu giảm.
Nhưng giá cước vận tải không giảm.
Đó là nghịch lý.
Thế nhưng, giá xăng phụ thuộc vào sự điều phối.
Của thị trường xăng dầu thế giới.
Và sự điều chỉnh trong nước.
Còn giá cước vận tải lại không theo giá điều chỉnh của nhà nước.
Mà phụ thuộc vào các doanh nghiệp.
Và trong bối cảnh hiện nay.
Các doanh nghiệp vận tải vẫn đang chịu nhiều khó khăn.
Cùng sự trì hoãn hoạt động trong thời gian dài.
do tác động của dịch covid mười chín
Thì việc điều chỉnh giá dịch vụ theo thực tế giá xăng dầu.
Được xem là bài toán khó đối với các doanh nghiệp vận tải.
Sau những tổn thất nặng nề trong thời gian qua. Tôi cũng biết là người dân thì cũng có cái phần là cũng đặt câu hỏi là vì sao lại giá xăng nó giảm như thế mà sao không giảm. Nhưng mà cũng phải đặt câu hỏi ngược lại là vừa giờ cả tháng người ta nghỉ, người ta đang phải kêu gọi chính phủ là trợ giúp rất nhiều cái khó khăn. Thì bây giờ tiếp tục giảm giá theo đúng cái giá thị trường như kinh doanh bình thường thì tôi nghĩ rằng là các cái doanh nghiệp, đơn vị vận tải cái này cũng phải hết sức cân nhắc. Mà với một cái tác động của dịch lớn như vậy, các doanh nghiệp đang gồng mình để làm sao duy trì được cái hoạt động.
Thực tế, ngoài lượng khách giảm.
Việc thực hiện giãn cách xã hội.
Cũng khiến chi phí vận chuyển của các doanh nghiệp vận tải tăng.
Nhưng doanh thu thì lại thấp.
Vì vậy, doanh nghiệp vận tải cũng cần có sự hỗ trợ của nhà nước.
Và mong nhận được sự thông cảm từ phía khách hàng.

tuy nhiên với lâu dài doanh nghiệp vận tải
Cũng cần tìm cách giảm giá cước.
Khi việc kinh doanh dần phục hồi.
Tất nhiên không phải cái gì khó khăn cũng kêu nhà nước, kêu dân cả.
Nhưng có một cái điều rằng tình cảnh chung là thực tế là như vậy.
Cho nên chúng tôi nghĩ rằng là cái điều này không thể giải thích khác đi được.
Mà chỉ có là phía người dân, phía khách hàng.
Cũng thông cảm một phần cho cái đỗ trễ của cái ngành vận tải.
Phía vận tải thì phải tích cực chủ động.
Để mà giảm giá cước vận tải trong thời gian ngắn nhất cho phép.
Để mà cạnh tranh trên thị trường.
Lấy lại cái số lượng hành khách và hàng hóa vận tải.
Đã được trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Và sẽ được Quốc hội thảo luận tại kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Dự thảo đã nhận được sự đồng tình cao của các đại biểu cũng như người dân.
Và được đánh giá là một bước tiến bộ trong công tác quản lý hành chính.
Giảm thủ tục hành chính và hướng tới mục tiêu cao nhất là tạo thuận lợi cho người dân.
Phục vụ người dân tốt hơn và hiệu quả hơn.
Một trong những đề xuất nhận được nhiều sự quan tâm chú ý.
Đó là bỏ điều kiện thường trú ở thành phố thuộc trung ương.
Điều này sẽ tạo ra những thay đổi, tác động như thế nào tới cuộc sống của người dân?
Để trả lời cho câu hỏi này, Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Có cuộc trao đổi với khách mời của chương trình là bà Bùi Thị An, đại biểu Quốc hội khóa 13.
Xin chào bà Bùi Thị An ạ.
Trước tiên thì xin mời bà cũng như là quý vị khán giả cùng theo dõi một clip ngắn.
Theo quy định của luật cư trú hiện hành.
Người dân muốn đăng ký thường trú vào huyện, thị xã thuộc thành phố trực thuộc Trung ương.
Phải có thời gian tạm trú tại thành phố đó từ một năm trở lên.
Trường hợp đăng ký thường trú vào quận thì từ 2 năm trở lên.
Ở Hà Nội, nếu đăng ký vào quận nội thành.
Thực hiện theo quy định của luật thủ đô với quy định tạm trú từ 3 năm trở lên.
Quy định này nhằm hạn chế tình trạng di dân từ nông thôn đến các thành phố lớn.
Vào sáng ngày 12 tháng 5.
Tại phiên họp toàn thể lần thứ 28 của Ủy ban Pháp luật, thẩm tra về dự án luật cư trú sửa đổi.
Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Duy Ngọc cho rằng.
Việc quy định riêng các điều kiện đăng ký thường trú ở các thành phố trực thuộc Trung ương.
Đã ảnh hưởng đến quyền tự do cư trú của công dân.
Theo quy định.
Hiến pháp năm 2013 vì không có hộ khẩu.
Nên họ và gia đình gặp nhiều khó khăn trong học tập, lao động.
Cũng như thụ hưởng các dịch vụ xã hội.
Thưa bà, hiện nay theo quy định hiện hành.
Thì người dân muốn đăng ký thường trú vào huyện thị xã.
Thuộc thành phố trực thuộc Trung ương.
Thì phải có thời gian tạm trú tại thành phố đó.
Vậy theo bà thì đến nay quy định này còn phù hợp không?
Và nó ảnh hưởng như thế nào đến cuộc sống của người dân?
Trước hết thì phải nói như thế này.
Tức là trong một cái giai đoạn trong quá trình phát triển.
Cái điều kiện thật ra kinh tế nó chưa phát triển.
Thậm chí cái điều kiện quản lý xã hội.
Cũng chưa thật tốt thì mình áp dụng.
Những có một số cái điều khoản lúc đấy.
Nó rất thích hợp, đặc biệt trong cái giai đoạn.
Mà trước đây có thể là những gọi là còn.
Thời chiến tranh chống Mỹ.
Chẳng hạn lại chống Pháp.
Chiến tranh trên không thì tôi nghĩ.
Cái chuyện đấy là hay cái chuyện để quản lý xã hội.
Thì tôi phải áp dụng một số cái điều kiện.
Mà ngăn nghèo tôi đồng ý, nhưng mà cái việc.
Mà yêu cầu phải thường trú.
Trong một thời gian mà thậm chí có những nơi.
Rất dài. Cái điều đó tôi nghĩ là.
Ảnh hưởng rất là lớn đến cuộc sống của dân.
Tôi cũng nhớ lại cái thời trước.
Bao cấp thì cái sổ gạo và cái sổ hộ khẩu.
Coi như hai vật bất ly thân của mọi người.
Cái gạo mà không, cái sổ gạo không có.
Thì coi như là không có cái gì để ăn.
Nhưng mà cái quyền hộ khẩu mà không có.
Thì gần như là hạn chế rất nhiều.
Các cái việc là.
Sống của người ta, ví dụ chuyện học hành.
Chuyện đăng ký xe máy, xe ô tô.
Tất cả mọi chuyện, chuyện mà thậm chí chuyện.
Mua đất mua nhà đều không được, cho nên tôi cho là.
Cái việc đấy là cái việc nó hạn chế rất nhiều.
Mà chính cái đó ảnh hưởng rất nhiều đến cuộc sống của dân.
Và nó làm cho người ta, tức là cái cuộc sống.
Người có hộ khẩu không hộ khẩu nó không bình đẳng.
Cho nên là tôi khi bỏ được cái điều khoản.
Mà thường bắt người ta phải.
Thường trú tạm trú bao nhiêu rồi mới đến.
Được thì phải thường trú xong mới đến hộ khẩu.
Tôi cho là cái điều khoản này rất tốt mà tôi nghĩ là.
Ở đấy tôi đánh giá rất cao.
Tức là ta thực hiện cái hiến pháp 213.
Tức là cái vấn đề là cái quyền.
Của con người ta được tự do cư trú.
Người ta được tự do làm việc, ta được tự do học tập.
Vân vân. Thì tôi cho cái là cái để thể hiện.
Cái bản chất của Việt Nam mình, cho nên tôi cho là.
Cái tôi đánh giá rất cao cái điều khoản này.
Trong dự án luật cư trú thì Bộ Công an.
Có đề xuất là bỏ các điều kiện.
Thường trú ở thành phố trực thuộc Trung ương.
Cá nhân bà có đánh giá như thế nào?
Về cái đề xuất này ạ?
Thật ra cái đề xuất này thì với cá nhân tôi.
Thì tôi ủng hộ. Tuy nhiên đối với những cái.
Thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Hay là Đà Nẵng, mà đặc biệt Hà Nội thì có luật thủ đô.
Tức là cái thành phố phải nói là.
Thỏ nói thật, tức là không khuyến khích.
Đông người lắm, mật độ vì.
Cái mật độ dân số tăng lên rất nhanh.
Và cái điều kiện về mặt.
Xã hội, tức là hạ tầng xã hội, hạ tầng ấy.
Nó chưa đảm bảo được thì sợ.
Mọi người đến sẽ không đảm bảo được chất lượng cuộc sống.
Thì đấy là cái ý cũng rất tốt.
Của những cái thành phố lớn. Nhưng mà tôi nghĩ là.
Thật ra nếu các thành phố lớn.
Cố gắng lên để làm chuyện khác để mà bỏ được.
Cái này theo đúng cái đề xuất của Bộ Công an.
Tôi thấy rất là hay, bởi vì như thế để.
Cho làm bớt cái khó khăn cho.
Người dân. Và tôi quan sát giai đoạn vừa rồi.
Thì tôi có thể nói thật Hà Nội thì.
Khoảng gần 8 triệu về chính thức nhưng mà.
Cái vãng lai cũng phải đến 10 triệu. Như vậy.
Tức là gì? Tức là dù ta có đưa cái điều khoản.
Ra thì người ta vẫn đến. Đây là vấn đề.
Là cuộc sống thì tôi nghĩ rằng.
Có lẽ chúng ta cũng nghiên cứu thế nào đấy.
Cái bộ luật cao nhất là.
Hiến pháp. Còn những bộ luật dưới đấy.
Ta cứ nghiên cứu thế nào để thích ứng dần dần.
Và ta điều chỉnh dần dần để cho phù hợp với cái luật.
Khung, là luật, là hiến pháp.
Vậy theo bà, nếu như bỏ điều kiện thường trú.
Thì sẽ tạo ra những cái tác động mới.
Như thế nào đến cuộc sống của người dân?
Trước hết nếu bỏ cái điều kiện đấy tôi nghĩ sẽ.
Tiết kiệm được rất nhiều.
Tôi nói phải ngay là công an sẽ là cái số.
Lượng người phải làm ngồi mà đăng ký.
Cho bây giờ tiết kiệm kể cả.
Đây phải nói là nếu tính ra tiền thì cũng rất lớn.
Tức là tiết kiệm được công của cán bộ.
Số cán bộ, tiết kiệm được giấy tờ, tiết kiệm.
Rất nhiều thứ mà thứ nhất là làm cho.
Người dân họ không bị gò bó, không bị.
Lo lắng thôi, cái chuyện đấy chuyện họ sẽ.
Hài lòng với cuộc sống, họ sẽ gắn bó với hơn.
Mà tôi cho cái là cái cao nhất. Thế còn.
Chuyện cái tiết kiệm tiền đương nhiên rồi và cái này.
Tôi nghĩ là sẽ nâng cao được.
Cái trách nhiệm quản lý mà đây thì tôi nghĩ là.
Trong trường hợp này là tiết kiệm được là sẽ rất tốt.
Hai nữa là tôi nghĩ là bây giờ có thể.
có những người đặt vấn đề tức là trong trường hợp này sẽ
Quản lý sẽ khó, đặc biệt là vấn đề an trật tự.
Trị an và an ninh thì tôi cho là.
Đối với cái xã hội Việt Nam chúng ta bây giờ đang.
Khá là phát triển, tức là áp dụng công nghệ.
Thông tin, tức là cái 4.0 rồi.
Tôi nghĩ là có thể quản lý được tất cả.
Thông qua những gọi là cái chỉ số.
Định danh đấy, tức là cái thẻ căn cước, tôi nghĩ là.
Có thể làm được. Cho nên tôi nghĩ khó thì khó thật.
Nhưng tôi nghĩ là nếu làm được cái này.
Sẽ rất nhiều cái lợi mà lợi.
Trước hết là cái lợi cho đại đa số cho.
Cho 90 triệu dân Việt Nam.
Và tôi cho đấy là cái mục tiêu.
Của Đảng cũng như của Chính phủ, tức là lấy.
Cái sự hài lòng của nhân dân Việt Nam là.
Cái thước đo chính đối với cái chuyện là.
Các cái mục tiêu hoạt động của mình và các cái.
Kết quả hoạt động mình tôi cho là đạt được cái mục tiêu đấy.
Có một số ý kiến.
Thì lo ngại rằng là nếu như.
Bỏ điều kiện cư trú thì sẽ xảy ra mâu thuẫn.
Với các luật hiện hành khác chẳng hạn như là.
Luật thủ đô, bà có suy nghĩ như thế nào?
Và để tránh mâu thuẫn luận.
Thì chúng ta cần phải làm gì ạ?
Tôi đã nói, tức là thứ nhất là cái.
Bộ luật cao nhất là hiến pháp.
Ai cũng phải tuân thủ. Tuy nhiên.
Có những điều kiện đặc thù của từng vùng một.
Thì cái này là nhà nước cũng cho phép.
Chúng ta có thể là thích ứng dần dần.
Cho nên tôi nghĩ trong trường hợp này thì.
Thủ đô cũng phải nghiên cứu. Nhưng bởi vì là.
Cái luật thủ đô khi ra đời với mục tiêu.
Tức là cái thủ đô đây là không phải.
Của người Hà Nội, thủ đô là của cả nước.
Mà là cái trung tâm khoa học văn hóa.
Chính trị vân vân, cho nên là mọi thứ.
Nó phải rất chuẩn và chất lượng cuộc sống.
Đương nhiên phải cố gắng cao hơn. Chính vì.
Cái xuất phát từ đấy cho nên Hà Nội.
Có một cái đề xuất và có cái luật thủ đô.
Để làm sao cho chất lượng cuộc sống.
Người dân khi đã về thủ đô là phải được.
Được hưởng. Cho nên là mọi chuyện.
Hạ tầng xã hội cho nên là sợ rằng.
Không đáp ứng được cái điều kiện.
Sống nhân dân cho nên nhân dân đến.
Đông quá thì không đáp ứng được. Tôi cho đây cũng là.
Lý do chính đáng. Thế thì bây giờ sẽ.
Giải quyết cái mâu thuẫn thế nào, tôi nghĩ này nó gọi là.
Cái chưa phù hợp chứ không phải mâu thuẫn, tức là.
Ta thích ứng dần dần, có thể đối với Hà Nội.
Thì có thể giãn thêm một chút.
Đến một cái có một cái thời điểm mốc nào đấy.
Nhưng mà tôi nghĩ cũng không nên kéo dài quá.
Để cho nó phù hợp với cái luật chung hay là.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng Đà Nẵng để vừa.
Đáp ứng được cái luật thủ đô mà cũng vừa.
Đáp ứng được cái chuyện cái quy định.
Của hiến pháp. Dạ, vâng. Cảm ơn bà.
Cuộc trao đổi vừa rồi.
Chương trình tiếp tục với các nội dung khác.
sau ít phút